Và đây là những bông hoa tươi thắm của lực lượng công an nhân dân để báo công dân Bác nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người.
Và nội dung này sẽ được chúng tôi phản ánh sâu hơn trong chương trình ngày hôm nay.
Và mở đầu sẽ là các tin tức an ninh trật tự.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ sập tường công trình xây dựng tại khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai.
Vào sáng nay, Đại tá Nguyễn Văn Kim, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng thuộc đơn vị nhà thầu thi công công trình này.
Cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp ông Hà Huy Hải sinh năm 1964, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga.
Cùng với ba nhân viên của công ty gồm Nguyễn Quang Đoái, nhân viên đo đạc công trình, Lê Xuân Trường, giám sát công nhân.
Và Hà Huy Vĩnh Trường, nhân viên chấm công.
Đây là đơn vị.
Nhà thầu thi công công trình xây dựng nhà máy công ty AV Healthcare bị đổ sập vào chiều ngày 14 tháng 5.
Trong sáng cùng ngày, lực lượng nhiều phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Sở Xây dựng.
Tiếp tục phong tỏa hiện trường để tiến hành khám nghiệm, thu mẫu bê tông phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, việc tìm kiếm các nạn nhân trong đống đổ nát đã tạm ngừng vào khuya ngày 14 tháng 5.
Do cơ quan chức năng xác định đủ số lượng công nhân tham gia thi công công trình, kể cả số nạn nhân tử vong và bị thương.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ 10 triệu đồng cho gia đình có nạn nhân tử vong và 5 triệu đồng đối với người bị thương.
Liên quan đến vụ việc này, ngày hôm nay, các cơ quan chức năng tiếp tục tới hiện trường để tìm hiểu nguyên nhân của vụ việc.
Sẽ mất vài tuần mới có kết quả cụ thể về nguyên nhân của sự cố, do đó tất cả các công trình xây dựng liên quan.
Chủ đầu tư dự án đặt tại khu công nghiệp Giang Điền vừa xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Đều bị đình chỉ thi công trong một tuần để giả soát.
Thưa quý vị, những ngày qua thì dư luận đang hết sức quan tâm đến việc hàng nghìn người dân ở Thanh Hóa.
Tự nguyện ký đơn không nhận tiền hỗ trợ từ gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Liên quan đến vấn đề này, trên mạng xã hội, một số tài khoản đã đăng tải thông tin sai sự thật.
Bôi nhọ, xúc phạm uy tín của tổ chức cá nhân, gây bức xúc, bất bình trong dư luận nhân dân.
Và trước tình hình trên thì lực lượng công an Thanh Hóa đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Làm rõ những thông tin không đúng sự thật và chia sẻ trên mạng xã hội. Đây là gia đình chị Đỗ Thị Ngọc ở thôn 4, xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân. Mặc dù
Là gia đình cận nghèo có 4 khẩu được nhận số tiền gần 4 triệu đồng hỗ trợ của chính phủ do bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Thế nhưng sau khi được nhận tiền, chị Ngọc thấy gia đình mình tuy khó khăn nhưng nhiều gia đình khác còn khó khăn hơn, nên chị đã tự nguyện nhường lại một suất để hỗ trợ những người còn khó khăn hơn mình. Mình chiêm tivi ví chẳng hạn như đợt vừa rồi là mình chiêm là có cái bà cố là tám mấy tuổi.
Thì bà xin rút là tất cả là bà gửi cả số cận nghèo, hộ nghèo, bà không lấy.
Theo mình nghĩ là bà đã già lấy 8 tuổi rồi mà bà vẫn không cần đến cái đó để là muốn nhường cho người khác.
Để gọi là mình cũng không có nhiều, của ít lòng nhiều thì mình gửi lại một khẩu để cho ủng hộ những cái người khó khăn hơn mình.
Chứ còn nói đúng là đưa ra cuộc hội là không có một ý kiến chi hơn.
Từ thôn trưởng, từ bí thư, tất cả bao nhiêu là không có ai ý kiến là ta phải rút tiền.
Đó là dân là tự đứng lên làm, xin lá đơn là làm để tự nguyện thôi chứ không cán bộ không khơi dậy.
Cũng như gia đình chị Ngọc, hàng nghìn hộ dân khác trên địa bàn các huyện Thọ Xuân, Quảng Sương, Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng đã tự nguyện không nhận tiền hỗ trợ của chính phủ để nhường lại cho những người khác khó khăn hơn.
Đến nay, huyện Thọ Xuân có khoảng 2.000 người làm đơn tự nguyện xin không nhận tiền hỗ trợ của chính phủ với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Do những người dân từ chối nhận tiền hỗ trợ đều là những người lao động nghèo, những người yếu.
Thế trong xã hội, có người tuổi cao, mắt kém, thậm chí còn đọc chưa thông, viết chưa thạo.
Nên việc tự tay viết một lá đơn là hết sức khó khăn, nên đã nhờ cán bộ xã đánh máy.
Chứ không có chuyện địa phương làm đơn sẵn rồi bắt các hộ dân ký nhận.
Liên quan đến một số cái thông tin mà nó không chính thống và có cái hiện tượng là xuyên tạc, bôi nhọ.
Và làm ảnh hưởng đến tình hình mất ổn định của địa phương.
Thì đối với Ủy ban nhân dân xã cũng đã có cái báo cáo.
Trực tiếp đối với Ủy ban huyện để xin ý kiến chỉ đạo rồi các phòng ngành chức năng để vào cuộc.
Để xác định rõ cái việc là xuyên tạc cái nội dung này để làm sao đó để làm ổn định tình hình địa phương.
Trước những thông tin mà một số cá nhân, chủ tài khoản mạng xã hội cố tình xuyên tạc.
Đưa những thông tin sai sự thật, giật gân, chưa được kiểm chứng.
Nhằm câu like, tăng view trên mạng xã hội.
Lực lượng công an Thanh Hóa đã nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng cố tình bóp méo.
Sự thật.
Tình hình trên không gian mạng thì chúng tôi có phát hiện có một số cái luồng thông tin đăng tải chia sẻ không đúng sự thật.
Đối với các cái thông tin này thì thực tế là xuyên tạc.
Bởi vì những người dân người ta trong cái diện được hỗ trợ.
Nhưng người ta muốn để hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn hơn.
Người ta mong muốn được giúp sức cho những người khác.
Nhưng mà các đối tượng lại lợi dụng việc đó để xuyên tạc.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó thì chúng tôi cũng đã qua rà soát các diện đối tượng và các luồng thông tin.
Thì phát hiện ra một số đối tượng.
Trong đấy có những đối tượng có thể là do về cái hiểu biết.
Chưa có thì chúng tôi đề nghị tác động, gỡ bỏ và cam kết không tái phạm.
Một số đối tượng có vi phạm gây hoang mang dư luận.
Phức tạp tình hình thì chúng tôi đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Việc điều tra xử lý nghiêm các trường hợp đăng thông tin bịa đặt, sai sự thật là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, bên cạnh nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Rất cần có sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Nhất là những người sử dụng mạng xã hội trong việc chung tay loại bỏ những thông tin tiêu cực.
Xây dựng một không gian mạng lành mạnh, hữu ích.
Thưa quý vị, từ vụ nổ súng xảy ra tại địa bàn quận Cầu Giấy như chúng tôi đã đưa tin trong các bản tin trước.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã vào cuộc tiến hành điều tra mở rộng.
Và phát hiện một tụ điểm chuyên sản xuất, lắp ráp và sửa chữa các loại súng tự chế như súng hơi.
Súng bắn đạn ghém hay súng bắn đạn thể thao.
Vào việc đấu tranh bóc gỡ tụ điểm sản xuất lắp ráp súng tự chế này.
Đã cho thấy diễn biến tội phạm vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đối tượng Vũ Tuấn Dũng sinh năm 1982.
Trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, đã nhiều lần bắn thử súng ngay tại khu vực sinh sống.
Từ những vụ bắn thử súng như vậy, Dũng đã gây thương tích cho một số nạn nhân là người đi qua đường.
Khi thấy công an vào cuộc điều tra, Dũng đã liên hệ với Đặng Trần Đức.
Trú tại 46 ngõ 157 Chùa Láng, Láng Thượng, Đống Đa, Hà Nội.
Nhờ tháo rời khẩu súng để mang đi cất giấu.
Tiến hành điều tra mở rộng đối với đối tượng Đặng Trần Đức.
Cơ quan công an đã phát hiện một tụ điểm chuyên sản xuất, lắp ráp.
Sửa chữa các loại súng ngay tại nhà của Đức.
Tại Chùa Láng, Đống Đa.
Hà Nội. Em mua khẩu súng đấy trên mạng xã hội và em mua thêm đạn nữa. Xong sau đó em lắp đạn vào súng và em bắn.

sửa chữa các loại súng ngay tại nhà của đức
Tôi sửa chữa lắp ráp tại nhà.
Bán trên mạng xã hội ở trong nhóm kín thì có một cái hội có cái sự giao lưu với nhau.
Của những người cùng đam mê chơi thì có những người bán đồ và có những người mua đồ.
Gần đây tôi cũng có bán một cái đồ cho một người ở Đà Nẵng.
Từ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Chúng tôi đã làm rõ thêm đối tượng Đức là bạn của đối tượng Dũng.
Hai đối tượng này.
Thành lập một cái nhóm trên Facebook và thường xuyên giao lưu liên quan đến súng săn, rồi là súng tự chế.
Khám xét nhà đối tượng Đức.
Thì chúng tôi đã làm rõ và thu giữ được rất nhiều những cái đồ vật, rồi là những cái công cụ để đối tượng Đức là chế tạo ra những cái khẩu súng.
Mang bán cho một số đối tượng khác ở trên địa bàn thành phố cũng như là một số tỉnh.
Đây là hàng nghìn các loại linh kiện.
Chi tiết của các loại súng và số lượng lớn các loại đạn trì, đạn ghém được phát hiện tại nhà của đối tượng Đặng Trần Đức.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện tại đây có máy mài kim loại cùng với nhiều dụng cụ cơ khí nghi sử dụng để tháo lắp, sửa chữa súng bắn đạn ghém.
Đặng Trần Đức khai nhận số súng đạn trên Đức mua của nhiều người khác nhau trên diễn đàn mạng internet của hội những người thích săn bắn.
Từ người chủ đất đầu tiên là ông Nguyễn Hoàng Khắp, ngụ quận Tân Bình, tp Hcm, đã bán diện tích đất này cho nhiều người, vừa bằng hình thức chuyển nhượng sang tên quyền sử dụng đất hợp pháp, vừa bằng cách viết tay làm tin.
Và từ đây kéo theo nhiều hệ lụy từ việc mua bán này.
Những nạn nhân cầm mảnh giấy mua bán đất viết tay, hoang mang lo lắng khi sống trong ngôi nhà mà hiện nay là xây cất trái phép.
Người chủ đất hợp pháp thì phải cầu cứu đến chính quyền địa phương để tránh sự tranh chấp đáng tiếc.
Ông Khắp á, ông là người đứng ra phân lô và tụi em cũng lúc đó là mua đầu tiên luôn lúc ông Khắp đang còn sống.
Bọn em là chỉ có mua rồi là mua giấy tờ tay đó.
Ví dụ như mình đang ở một cái căn nhà nào đấy mà có người nó vào tranh chấp thì ví dụ như không lo lắng thì cũng không được.
Mặc định rằng đất đó có giấy chứng nhận quyền sở hữu chuyển nhượng theo đúng trình tự pháp luật, có công chứng, có sang tên đồng bộ cho cái người mua.
Xong lại đi bán giấy tay cho những người khác.
Và lại bằng cách nào đó lại để người khác lại xây nhà lên trên cái diện tích đất đó.
Thì cái hành vi của cái người mà bán đó là vi phạm pháp luật.
Còn cái người dân mà ham rẻ mà đi mua ở trên đó dưới tay.
Và bằng cách nào đó xây nhà trên đó thì hết sức là rủi ro.
Thứ nhất, đối với bất động sản, nhà ở, công trình thì là một cái loại mà phải xin phép trước khi xây dựng.
Mà để xin phép được thì phải có giấy chứng nhận quyền sở hữu, phải có pháp lý đầy đủ.
Thì như vậy rằng anh xây như vậy là xây công trình trái phép.
Qua vụ việc trên cho thấy, trách nhiệm của chính quyền địa phương trong việc xây dựng và quản lý đất đai còn rất nhiều lỏng lẻo và thiếu sót.
Bên cạnh đó, cũng cần cảnh báo người dân khi mua bán nhà đất nói riêng và những tài sản có giá trị lớn.
Cần phải xem xét, tìm hiểu thật kỹ những giấy tờ pháp lý đúng quy định pháp luật để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Hiện phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đang liên hệ làm việc với chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng để làm rõ vụ việc trên.
Thực hiện kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông và Công an Tp Hcm về tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Sáng nay thì toàn bộ 17 đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm đã đồng loạt ra quân tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Đợt tổng kiểm tra các phương tiện giao thông này được thực hiện theo quy định mới.
Cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ có thể yêu cầu phương tiện dừng xe để kiểm tra mà không cần xác định lỗi vi phạm trước đó.
Ngoài giám sát, kịp thời ngăn chặn mất trật tự an toàn giao thông thì trong quá trình thực thi nhiệm vụ còn nhằm phòng chống các loại tội phạm khác có thể xảy ra.
Từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5 2020 thì chúng tôi chuẩn bị lực lượng, phương tiện và các trang thiết bị nghiệp vụ.
Và đồng thời chúng tôi phối hợp với lại các cơ quan báo chí để là có cái buổi tuyên truyền sâu rộng trong bà con nhân dân thành phố để hiểu, biết và chấp hành nghiêm pháp luật cũng như luật giao thông.
Đồng thời là cũng tạo sự đồng thuận của nhân dân đối với lực lượng cảnh sát giao thông trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng quán triệt đến cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là phải tập trung các trang thiết bị và để mà làm sao kiềm chế, đảm bảo được tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố, đấu tranh góp phần kéo giảm tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố, cũng như trong quá trình thực thi nhiệm vụ phòng chống các loại tội phạm xảy ra trên đường trong đợt này.
Tại xa lộ Hà Nội, tuyến huyết mạch cửa ngõ phía đông tp hcm với mật độ lưu thông lớn, đa dạng về phương tiện, nhưng việc kiểm tra phát hiện xử lý kết hợp với điều tiết phân luồng được đồng thời triển khai nên không làm ảnh hưởng đến quá trình lưu thông.